Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định 850 thành lập tổ công tác thúc đẩy hợp tác đầu tư nước ngoài.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh làm tổ trưởng.
Tổ công tác có nhiệm vụ tham mưu cho Thủ tướng Chính phủ các cơ chế chính sách, tiêu chí, chuẩn mực hợp tác đầu tư.
Mang tính cạnh tranh quốc tế và các giải pháp nhằm nắm bắt kịp thời cơ hội hợp tác đầu tư trong tình hình mới.
Chủ động bằng các biện pháp linh hoạt, phù hợp để có thể tiếp cận, đàm phán với các tập đoàn lớn.
Có công nghệ cao, đứng đầu hoặc vận hành các chuỗi giá trị nhằm vận động, xúc tiến phù hợp với mục đích, yêu cầu hợp tác đầu tư cùng có lợi.
Quy chế hoạt động của tổ công tác do Thủ tướng Chính phủ quyết định, tổ trưởng, tổ phó thường trực, tổ phó và các thành viên tổ công tác làm việc theo chế độ kiêm nhiệm.